Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh vẫn duy trì và ảnh hưởng.
Dưới tác động của lưỡi lạnh yếu này, trong đêm nay và gần như cả ngày mai.
Một dọc các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì tình trạng mây nhiều.
Trong đó các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Là những tỉnh có mưa nhưng lượng không lớn nên nhiệt độ các tỉnh thành trên.
Chỉ giao động trong khoảng là từ 24 đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Vĩnh Phúc và Phú Thọ không mưa nhưng mây nhiều.
Nên nhiệt độ cũng thấp, 26 hai mươi bảy độ.
Còn ở thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh Hà Nam, Thái Bình và Nam Định, nhiệt độ cao 27 hai mươi chín độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Bắc Bộ.
Các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình không chịu tác động của không khí lạnh.
Nắng từ sớm và nhiệt độ cao 29 ba mươi hai độ.
Với miền Trung, thời tiết đang có sự phân hóa.
Ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh chịu ảnh hưởng yếu của khối không khí lạnh.
Vì thế đêm nay và sáng ngày mai vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Cục bộ một vài nơi có mưa, ngày thì trời nắng yếu và nhiệt độ là 29 ba mươi một độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế nắng sớm hơn.
Nên nhiệt độ sẽ từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ duy trì trong ngưỡng 32 ba mươi bốn độ.
Ở phía Nam thời tiết cũng có những thay đổi.
Trong tối và đêm nay ở khu vực sẽ có mưa rào và rông cục bộ.
Những cơn mưa rông trái mùa cục bộ này sẽ kết thúc sớm trước 21 giờ.
Nền nhiệt cũng đang có xu hướng giảm dần.
Mức nhiệt thấp nhất đêm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là từ 24.
Đến 27 độ.
Sang ngày mai, Tây Nguyên trời nắng gián đoạn, nhiệt độ cao 31 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ có nắng nhưng không quá mạnh.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở miền Đông sẽ là từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng đông nam cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông chỉ còn ở mức cấp 3, cấp 4.
Trời không mưa, nắng giáo.
Và sau đây là dự báo.
Chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.